Tối 1 tháng 11, đoàn đại biểu Quốc hội Việt Nam do đồng chí Nguyễn Văn Giàu.
Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Đối ngoại làm trưởng đoàn.
Tham dự phiên họp trực tuyến đặc biệt của Hội đồng điều hành Liên minh Nghị viện Thế giới.
IPU lần thứ 206. Phiên họp diễn ra từ ngày 1 đến ngày 4 tháng 11 với chương trình nghị sự quan trọng nhất.
Là bầu ra chủ tịch mới đảm nhiệm vị trí và vai trò của chủ tịch cũ Gabriel Cuevas Barron, Mexico.
Phiên họp có sự tham gia của 454 nghị sĩ đến từ 144 đoàn đại biểu, trong đó có 46 chủ tịch.
Nghị viện, các đại biểu thông qua chương trình làm việc, nghe và thông qua các báo cáo phiên họp.
Điều hành Hội đồng lần thứ 205, báo cáo hoạt động của Chủ tịch IPU. Hội đồng điều hành cũng quyết định.
Báo cáo tài chính IPU năm 2019, dự kiến các hoạt động của IPU và dự toán ngân sách năm 2020.
Trong nhiệm kỳ vừa qua, IPU đã phát.
Huy được sức mạnh trong tiếng nói chung, đại diện cho 179 nghị viện thành viên trên toàn thế giới.
Tham gia vào nghị trình quốc tế vì hòa bình, ổn định, dân chủ, pháp quyền, công bằng và bình đẳng.
Không ngừng đấu tranh, bảo đảm cho quyền lợi của phụ nữ, trẻ em, thanh niên trên mọi lĩnh vực.
Phiên họp sẽ bầu ra chủ tịch mới với sự tham gia ứng cử của bốn đại diện các nhóm địa chính trị.
Khác nhau, mỗi ứng cử viên đều đưa ra kế hoạch hành động, tầm nhìn của mình để đưa IPU trở thành.
Tổ chức vững mạnh hơn, hành động mạnh mẽ hơn vì các vấn đề toàn cầu như biến đổi khí hậu, ngoại giao nghị viện.